Dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ thì đối với phương pháp chụp cộng hưởng từ toàn thân thì được thực hiện như thế nào và kỹ thuật ra sao ạ? Chụp cộng hưởng từ toàn thân thì thực ra đây là một cái kỹ thuật mà mình có thể quét toàn thân, khảo sát cái toàn thân, toàn bộ cơ thể của mình dưới cái hệ thống cộng hưởng từ.
Bằng các cái chuỗi xung khác nhau và các cái hướng khác nhau. Qua đó chúng ta có thể biết được các cái bệnh lý ở trong cơ thể của mình.
Chụp cộng hưởng từ toàn thân thì được áp dụng cho những trường hợp nào và nó giúp phát hiện những bệnh lý nào trong cơ thể, thưa bác sĩ?
Chụp cộng hưởng từ toàn thân trước đây người ta chủ yếu là để dùng để tầm soát ung thư.
Tức là những cái bệnh nhân.
Đã có một số các cái bệnh lý ung thư cụ thể, sau đó mình đi chụp cộng từ toàn thân để mình đánh giá các cái vị trí tái phát, những cái vị trí di căn của cái bệnh lý này.
Bây giờ thì người ta có thể áp dụng rộng rãi hơn rất là nhiều.
Đối với những bệnh nhân có cái nguy cơ cao, chẳng hạn là những cái bệnh nhân có các yếu tố gia đình có nhiều người bị ung thư.
Rồi thì tuổi cao thì mình có thể cũng thể chụp cộng hưởng từ này.
Ngoài ra, đối với những trường hợp những bệnh nhân khỏe mạnh, mình vẫn có thể chụp cộng từ.
Thực ra cái mục đích của cái thăm khám toàn thân này nó không phải là chỉ đơn giản là chỉ dừng lại ở các cái bệnh lý ung thư.
Mà chúng ta biết rằng người ta chụp cộng từ toàn thân là chủ yếu là để làm sao để tầm soát, ngăn ngừa những cái biến cố về sức khỏe ở trong tương lai.
Như vậy thì không phải chỉ là mỗi cái bệnh lý ung thư mà còn nhiều cái bệnh lý khác cũng có thể gây nên những cái nguy hiểm.
Ví dụ như những cái phình mạch não.
Ở đây thì chúng tôi sẽ làm các quy trình thăm khám phù hợp cho từng đối tượng cụ thể.
Nhiều người thì lo lắng rằng chụp cộng hưởng từ toàn thân sẽ có ảnh hưởng tới sức khỏe. Vậy thì bác sĩ có thể lý giải gì về ý kiến này ạ? Thật ra đối với cộng hưởng từ thì ở đây là chúng ta dùng cái sóng radio, không phải là dùng tia X giống như kiểu là máy chụp cắt lớp vi tính hay là X quang.